Tại trụ sở báo Nhân dân đã diễn ra buổi giao lưu trực tuyến học song bằng từ lớp 6.
Buổi giao lưu với sự tham gia của đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Đại diện lãnh đạo phòng giáo dục đào tạo các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Hiệu trưởng các trường trung học cơ sở có đào tạo song bằng, đại diện các bậc phụ huynh học sinh.
Cùng rất nhiều các khán giả theo dõi nhằm giải đáp những băn khoăn và kỳ vọng.
Về vấn đề đào tạo song bằng trung học cơ sở.
Đây là lần đầu tiên Hà Nội tiến hành thí điểm việc đào tạo song bằng tiếng Anh.
Tại 7 trường trung học cơ sở công lập trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều phụ huynh học sinh còn băn khoăn về các vấn đề như chất lượng đào tạo.
Chất lượng các bộ môn, cơ sở vật chất và trình độ giáo viên.
Đại diện Sở Giáo dục Đào tạo cho biết, việc lựa chọn các bộ môn trong quá trình giảng dạy.
Được dựa trên chương trình của Bộ Giáo dục Đào tạo Quốc gia Việt Nam.
Để có sự giảm tải những bộ môn trùng lặp, bảo đảm không có sự cắt xén, không thêm.
So với chương trình chuẩn quốc tế Cambridge.
Bên cạnh đó, các trường trung học cơ sở cũng đã có sự chuẩn bị rất kỹ.
Với cơ sở vật chất, các trang thiết bị và đội ngũ giáo viên đạt tiêu chuẩn cao.
Phù hợp với tiêu chuẩn quốc tế.
Bộ Giáo dục cũng sẽ tăng cường công tác kiểm tra.
Hỗ trợ các trường trong các bước thí điểm của năm học đầu tiên.